Tiếp tục về thông tin phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây tại buổi khảo sát công tác phòng chống dịch trên địa bàn quận Phú Nhuận.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng để mở cửa lại các hoạt động kinh doanh.
Địa phương cần phải tiếp cận theo ba hướng.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng đề xuất có thể ưu tiên các doanh nghiệp trong vùng xanh.
Tái hoạt động trước.
Quận Phú Nhuận đang tăng cường các giải pháp giữ vững và mở rộng vùng xanh.
Đối với việc phong tỏa, quận sẽ thực hiện các điểm phong tỏa.
Nhà nào phát sinh ca bệnh phong tỏa nhà đó, không phong tỏa cả khu vực.
Ngoài ra đảm bảo lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là lực lượng tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn.
Cung cấp thuốc kịp thời đối với các trường hợp f cách ly tại nhà.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phân tích.
Sau ngày 15 tháng 9, tình hình thành phố Hồ Chí Minh đã phủ vaccine mũi 1.
Nên về cơ bản, số người nhiễm bệnh sẽ giảm, có thuốc điều trị, có hệ thống oxy.
Với ba yếu tố này, thành phố nói chung và quận Phú Nhuận nói riêng.
Cũng tự tin hơn để từng bước mở lại các hoạt động.
Theo Phó Thủ tướng, khi mở cửa quận cần tiếp cận theo ba hướng.
Đó là nơi làm việc, địa điểm làm việc phải giữ an toàn.
Nếu hoạt động sản xuất kinh doanh chỉ liên quan đến người mua, người bán, người giao dịch.
Trên phường xanh đã được tiêm vaccine thì mở trước.
Còn hình thức hoạt động kinh doanh có người từ nơi khác đến thì mở từ từ.
Thứ hai, về đối tượng là người làm dịch vụ người lao động đến làm việc.
Khách hàng đều phải tiêm vaccine, xét nghiệm thường xuyên.
Thứ ba, những nơi cần mở ra hoạt động thì xét nghiệm định kỳ.
Trên tinh thần là mở ra từng bước và an toàn.